Thực thi chương trình hành động của chính phủ về cam kết hội nhập CPTPP.
Chiều ngày 8 tháng 5, Bộ Công Thương đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Tổ chức hội nghị Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Một số cam kết quan trọng và những điều cần lưu ý.
Hội nghị là cơ hội để các ngành hàng phản ánh những khó khăn vướng mắc còn tồn tại.
Trước ngưỡng cửa hội nhập mở rộng hiệp định CPTPP mang lại.
Từ đó góp phần tích cực vào việc xây dựng chính sách thiết thực và hiệu quả.
Giảm thiểu thách thức, thúc đẩy xuất khẩu và phát triển kinh tế địa phương.
Hiện đã có 18 bộ ngành và 51 địa phương xây dựng và ban hành chương trình hành động của mình.
Để thực thi cam kết hội nhập trong CPTPP.
Các bộ ngành và các địa phương còn lại đang khẩn trương hoàn tất công việc cuối.
Bộ Công Thương cũng đặt ra cái ưu tiên cao nhất là phải thực thi một số những cái cam kết.
Và có tính gọi là gấp rút cần phải thực hiện.
Thứ nhất là phải tổ chức nội luật hóa ngay để đảm bảo cái sự đồng bộ và tương thích.
Của luật pháp Việt Nam đối với lại các nền tảng cơ bản của luật pháp quốc tế.
Mà đã được thể hiện trong các cái nội dung của CPTPP.
Như là cụ thể thì chúng ta đã thấy là qua quá trình rà soát.
Thì chúng ta đã triển khai ngay sau khi được sự cho phép của Thủ tướng Chính phủ.
Để mà xây dựng cái dự luật về điều chỉnh các nội dung cơ bản của cái luật kinh doanh bảo hiểm.
Và luật sở hữu trí tuệ.
Và ngay trong kỳ họp Quốc hội.
Tháng 5 này thì chúng ta sẽ báo cáo trình Quốc hội để thông qua cái dự luật đó.
Việt Nam cũng đã tổ chức tham gia vào các cơ chế điều hành hoạt động của CPTPP.
Chủ động xây dựng và ban hành một loạt thông tư hướng dẫn.
Để cấp co cho các doanh nghiệp tham gia vào hoạt động xuất khẩu.
Đây chính là nội dung quan trọng tạo ra sự biến động đột biến.
Ngay trong quý I năm 2019 đối với kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Chừng nào mà các cái chương trình hành động đó chưa được cụ thể hóa và ban hành.
Thì nó cũng sẽ gây ra những cái thiệt hại.
Cho những các cái thành tố trong xã hội và nhất là về khía cạnh kinh tế và xã hội.
Và vì vậy thì rõ ràng yêu cầu cao nhất là chúng ta phải sớm.
Có một cái khung khổ tổng thể của tất cả các chương trình hành động của các bộ ngành.
Để chúng ta có cái cách tiếp cận đầy đủ và toàn diện.
Và chúng tôi dự kiến trong tháng 5 sẽ phải hoàn tất.
Còn với các bộ ngành còn có một số cái vướng mắc và trong cái chậm trễ.
Thì chúng tôi cũng đang đôn đốc và phối hợp với họ.
Để làm sao đảm bảo được cái việc như là mục tiêu đặt ra trong tháng 5 này.
Phải hoàn tất cái này.
Cptpp cho dù là một hiệp định thương mại.
Nhưng bên cạnh đó còn một loạt các hiệp định thương mại khác.
Như Hiệp định Thương mại Tự do với EU, RCEP.
Những hiệp định này đều dựa trên nền tảng thực hiện nguyên tắc của kinh tế thị trường.
Trên cơ sở tự do hóa thương mại và toàn cầu hóa thương mại.
Đây cũng là mục tiêu trên cơ sở xây dựng và hoàn thiện.
Nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, tăng cường năng lực hội nhập.
Điều này cũng giúp cho chúng ta tăng cường sức đề kháng.
Trong cạnh tranh phát triển kinh tế đất nước.
Hội nghị đã giải đáp cho các doanh nghiệp và các ngành hàng.
Về những thuận lợi cũng như vướng mắc khi tham gia hiệp định.
Đòi hỏi doanh nghiệp có những điều chỉnh nhất định.
Cho mặt hàng xuất khẩu theo quy chuẩn quốc tế.
Cũng trong khuôn khổ chuyến công tác tại Hải Phòng, sáng ngày 8 tháng 5.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cùng Bí thư Thành ủy Hải Phòng Lê Văn Thành.
Đã cùng chủ trì hội nghị tình hình công nghiệp thương mại trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
mười tám, quý i năm 2019 và các giải pháp thực hiện nhiệm vụ kế hoạch cả năm 2019.
Tình hình triển khai một số dự án trọng điểm của ngành trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Hiện Hải Phòng có 13 khu công nghiệp được phê duyệt quy hoạch và cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Gồm 9 khu công nghiệp nằm trong khu kinh tế Đình Vũ Cát Hải.
Và bốn khu công nghiệp nằm ngoài khu kinh tế.
Năm 2018 là năm đánh dấu công nghiệp Hải Phòng phát triển đột phá.
Chỉ số công nghiệp tăng hơn 25%. Quý 1 năm 2019.
Tăng hơn 24.